Tổng thống Israel Isaac Herzog vào ngày hôm nay cho biết Israel không muốn tiến hành chiến tranh với phiến quân Hezbollah ở biên giới phía Bắc, mà thay vào đó tập trung vào cuộc chiến với phong trào Hồi giáo Hamas ở dải Gaza.
Ông Herzog nhấn mạnh Israel không mong muốn một cuộc đối đầu ở phía biên giới phía bắc của nước này hay là với bất kỳ bên nào.
Nhưng nếu Hezbollah kéo Israel vào một cuộc chiến thì rõ ràng Liban sẽ phải trả giá.
Cùng ngày, tờ The Times of Israel dẫn các nguồn tin cho biết giới lãnh đạo chính trị Israel có thể hủy kế hoạch tấn công trên bộ ở dải Gaza hoặc là dừng kế hoạch này ngay sau khi nó bắt đầu nếu phong trào Hamas của Palestine tiếp tục thả con tin.
Theo báo trên, chính quyền Israel đã thừa nhận cuộc chiến với Hamas có thể kết thúc không cần một phát súng nào, với điều kiện tất cả con tin được thả và các tay súng đầu hàng.